Nhằm chủ động trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, Bộ Y tế đã khẩn trương mở kho vật tư y tế địa phương tại thành phố Đà Nẵng.
Vào chiều ngày 6 tháng 8, lãnh đạo Bộ Y tế đã đến kiểm tra công tác tiếp nhận, sắp xếp kho tiền phương phòng chống dịch COVID-19 khu vực miền Trung được đặt tại Trường Đại học Kỹ thuật Y Dược, thành phố Đà Nẵng.
Chỉ trong 2 ngày, Lữ đoàn 683, 971 và 972 gồm 20 xe ô tô thuộc Cục Vận tải Tổng cục Hậu cần Bộ Quốc phòng đã vận chuyển nhanh số hàng từ kho dự trữ quốc gia ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh tập kết an toàn tại trường Đại học Kỹ thuật Y Dược Đại học Đà Nẵng. Với phương châm xe tốt, người sẵn sàng.

Theo dự báo của Bộ Y tế, tình hình dịch bệnh sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp trong thời gian tới. Việc khẩn trương thiết lập kho tiền phương tại Đà Nẵng sẽ đáp ứng nguồn lực ngay tại chỗ, đặc biệt là kịp thời đáp ứng nhu cầu thiết yếu trong quá trình phòng chống dịch COVID-19 tại địa phương và các tỉnh miền Trung nói chung.